Bị cháy đen, bên cạnh có một bình ga. Ngay sau đó, người dân đã khẩn trương đưa chị T đi cấp cứu tại bệnh viện trong tình trạng nguy kịch. Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra vụ việc. Hôm nay, Công an tỉnh Lạng Sơn thông tin chính thức.
Thủ phạm có hành vi ném đá làm vỡ kính nhiều xe ô tô lưu thông trên tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Xảy ra từ 22 h đến 23 h 40 phút ngày 9 tháng 1 vừa qua.
Tại khu vực cầu vượt cao tốc km 68 900 là một nhóm gồm 5 đối tượng.
Trong đó có 3 học sinh lớp 9 và hai đối tượng đã bỏ học.
Tất cả đều có hộ khẩu thường trú tại xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Theo đó, qua giả soát tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Hữu Lũng đã triệu tập nhóm thủ phạm nói trên.
Tại cơ quan công an, nhóm thủ phạm khai nhận vào khoảng 22 h ngày 9 tháng 1.
Nhóm này tới khu vực cầu vượt cao tốc km 68 + 900, địa phận thôn 94, 96, xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng.
Ngồi chơi và đốt lửa sửa ấm.
Sau đó một người trong nhóm đã chủ động rủ cả nhóm ném đất đá.
Và các phương tiện đang di chuyển trên cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Với mục đích mua vui.
Hậu quả đã ném trúng kính chắn gió trước, gây hư hại tài sản 11 xe ô tô.
Rất may là các phương tiện đều kiểm soát được tốc độ nên không xảy ra tai nạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với ba đối tượng cùng trú tại xã Nghi Tiến, huyện Nghi Lộc.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Trong đó có hai đối tượng nguyên là chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Lưu Quang Thượng sinh năm 1954, nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nghi Tiến, huyện Nghi Lộc.
giai đoạn hai nghìn bốn hai nghìn mười bốn
Trần Công Oanh sinh năm 1960, nguyên là bí thư đảng ủy xã Nghi Tiến.
Từ năm 2005 đến năm 2014.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nghi Tiến từ năm 2014 đến năm 2020.
Trong thời gian tại vị, Lưu Quang Thượng và Trần Công Oanh đã cho chủ trương.
Để Nguyễn Văn Hồng sinh năm 1980, nguyên là công chức địa chính của Ủy ban nhân dân.
Xã Nghi Tiến, huyện Nghi Lộc.
Tiến hành lập hồ sơ khống, đề nghị hỗ trợ diện tích nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại do thiên tai.
Và hồ sơ hỗ trợ thiệt hại cây trồng do mưa lụt để rút tiền ngân sách nhà nước hơn 805 triệu đồng.
Trong khi số tiền thực tế chi trả cho các hộ dân chỉ là khoảng 83 triệu đồng.
Số tiền hơn 722 triệu đồng còn lại được sử dụng để chi tiêu cho các hoạt động khác mà không có chứng từ.
Sau khi thu thập các tài liệu chứng cứ liên quan, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An.
Đã phối hợp với các lực lượng liên quan tổ chức khám xét tại nhà riêng của ba đối tượng tại xã Nghi Tiến, huyện Nghi Lộc.
Liên quan đến vụ bắt giữ 6 đối tượng bán mật ong giả cho người dân với giá cắt cổ vào những ngày cuối năm 2020.
Vào ngày hôm nay, sau khi có kết quả giám định từ cơ quan chức năng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 6 đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chiều ngày 29 tháng 12 năm 2020, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Rạch Giá đã bắt quả tang Nguyễn Ngọc Triệu và Phạm Hồng Phúc.
Đang bán 5 lít mật ong rừng giả cho một người dân.
Kiểm tra nơi lưu trú của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều chai nhựa, hai bịch phụ da dùng để nấu mật ong giả.
Cùng nhiều tăng vật liên quan, đồng thời tạm giữ thêm bốn đối tượng khác là Nguyễn Quốc Phong, Nguyễn Thành Công, Phạm Hoàng Luân và Lê Đồng Ba.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai đến thuê trọ ở thành phố Rạch Giá.
Làm mật ong giả đem bán. Triệu và Ba là người trực tiếp pha chế.
Bằng cách dùng 10 kg đường cát, 2 muỗng phụ gia tạo màu, tạo mùi, 2 muỗng phèn chua và 5 lít nước cho vào nồi nấu.
Thì thu được từ 10 đến 12 lít mật ong giả, rồi rót vào các can nhựa đem bán với giá mỗi lít từ 500.000 đồng đến 700.000 đồng.
Thu lời bất chính gần 10 triệu đồng.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi những chương trình khác.